đứng đầu của huyện về diện tích trồng dâu với gần hai trăm linh hectare và trên năm trăm linh hộ nuôi tầm
sản lượng kén đạt trên một trăm linh tấn năng suất bình quân mười bảy kg kén một vòng
ước tính thu nhập từ nuôi tầm mang về cho người nông dân hàng chục tỷ đồng mỗi năm
sau bắt áp chúng tôi thì cái việc chuyển dịch cơ cấu sang các cây trồng khác

cả xã còn nó ba hết rồi
sau cái kỳ đó thì chúng tôi tập trung nghiên cứu tập trung học hỏi

Đặc biệt là đi mời những cán bộ khoa học kỹ thuật của tỉnh, của huyện về để trang bị thêm kiến thức cho nhân dân.
Sau đó thì chúng tôi phục hồi được diện tích.
Trên địa bàn xã chúng tôi thì nhân dân cũng khẳng định và các nhà chức trách cũng khẳng định là chưa có cây nào canh tác mà lại đạt cái hiệu quả kinh tế cao hơn cây dâu trong thời gian hiện tại.
Cái tốc độ phát triển cây dâu những năm gần đây thì cao hơn.
Đặc biệt đấy là huyện Trấn Yên là một trong những huyện là lãnh đạo huyện đặc biệt quan tâm đến cái chương trình phát triển trồng dâu nuôi tằm này.
Cây dâu thì hỗ trợ cho bà con nhân dân về cây giống và xây dựng nhà nuôi tằm.
Nội dung thứ hai nữa, trong cái chính sách hỗ trợ thì huyện Tiên Yên quan tâm đến cái việc hỗ trợ cho nhân dân là mở các cái tuyến đường ra các cái khu vực sản xuất và tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân sản xuất.
Thứ ba là chúng tôi quan tâm đến việc mời gọi.
Tìm kiếm các nhà đầu tư đầu tư vào địa bàn.
Mô hình trồng dâu nuôi tằm đã trở thành hướng đi bền vững cho nhiều hộ dân ở xã Trấn Yên mấy năm trở lại đây.
Gia đình ông Hoàng Văn Hậu ở thôn 5 xã Tân Đồng, huyện Trấn Yên đã gắn bó với nghề trồng dâu nuôi tằm từ nhiều năm trước.
Có rất nhiều phen, gia đình ông lao đao vì nghề, phần do sâu bệnh trên cây dâu, phần còn vì thiếu kiến thức nuôi tằm, giá cả đầu vào bấp bênh.
Năm 2011, khi xã có chủ trương khôi phục sản xuất, đưa giống dâu lá to mới về địa phương, gia đình ông đã thử nghiệm trên diện tích 6 sào.
Ngay vụ đầu tiên, giống dâu mới này đã cho hiệu quả bởi rất phù hợp với khí hậu và thổ nhưỡng nơi đây.
Những cái đồng đất mà chúng tôi gọi là canh tác để đưa cái mạnh dạn đưa cái cây dâu tằm vào ấy, so với cây nguyên liệu khác thì chúng tôi cũng đưa vào.
Những cái đồng đất đấy thì chúng tôi cũng nhiều lúc cũng trải qua các kinh nghiệm.
Vì sâu bệnh rồi là bệnh tầm, rồi là gọi là cây dâu nó cũng bị bệnh.
Nhưng trải qua nhiều năm kinh nghiệm đến bây giờ thì chúng tôi đã vượt qua được.
Và có thế là còn mở mang thêm để trồng lên những cái đồi dốc chẳng hạn.
Những cái chỗ nào mà nó không thể canh tác được cây khác thì chúng tôi là trồng cây dâu tằm vào là có thể là cây dâu nó đứng vững ở cái vị trí đó được.
trồng dâu nuôi tầm là một trong những chương trình kinh tế trọng điểm của huyện trấn yên
Đã được nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ.
21 xác định. Qua thăm mô hình của gia đình nhà chú Hậu hôm nay thì chúng tôi thấy đánh giá đây là một mô hình rất hiệu quả.
Và mô hình này thì cần được nhân rộng không chỉ trong xã Tân Đồng.
Và tới đây chúng tôi sẽ triển khai trên tất cả các địa bàn, các xã trên địa bàn huyện.
Và có những điều kiện thổ nhưỡng nó tương đồng với Tân Đồng để cái chương trình trồng dâu nuôi tằm của huyện ngày càng phát triển.
Tạo điều kiện phát triển kinh tế cho các bạn đoàn viên thanh niên và góp phần vào phát triển kinh tế xã hội chung của huyện.
Đúng như người xưa từng nói.
Đứng. Bởi quá trình nuôi tằm rất vất vả, người nuôi chỉ sợ tằm mắc bệnh thì coi như công cốc. Tuy vậy, khi thành công thì tiền thu về sớm, mỗi lứa tằm chỉ nuôi hơn một tháng là có thể.